Chiều nay, Công an thành phố Hà Nội đã phát đi văn bản hỏa tốc gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã.
Về việc chuẩn bị các điều kiện cần, sẵn sàng phối hợp với công an thành phố trong triển khai phần mềm cấp.
Và kiểm tra giấy đi đường có nhận diện với 6 nhóm đối tượng.
Cụ thể, sau nhóm đối tượng gồm: 1. Các cá nhân thực hiện nhiệm vụ chính trị, công vụ ngoại giao.
Cá nhân thực hiện nhiệm vụ công tác công vụ, dịch vụ công ích thiết yếu.
Cá nhân trực tiếp tham gia công tác phòng chống dịch. Bốn.
Phóng viên, biên tập viên, kỹ thuật viên các cơ quan báo chí truyền thông.
Phục vụ các nhiệm vụ chính trị, công vụ ngoại giao, tuyên truyền công tác phòng chống dịch. Năm.
Công dân thuộc các trường hợp đi cấp cứu, khám chữa bệnh và mua thuốc định kỳ.
Tiêm vaccine và xét nghiệm covid mười chín, người chăm sóc người bệnh và người xuất viện.
Người đi mua lương thực thực phẩm bắt buộc phải có thời gian cụ thể và có giấy đi chợ.
Tổ chức cá nhân thực hiện nhiệm vụ công vụ công ích thiết yếu.